Tại Văn phòng Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp trưởng đại diện thường trú của Văn phòng Quỹ tiền tệ quốc tế IMF tại Việt Nam, ông Jonathan Dunn.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đã ghi nhận những đóng góp của ông Jonathan Dunn đối với Việt Nam trong thời gian qua.
Thủ tướng chúc mừng ông được bổ nhiệm vào vị trí mới, thể hiện sự đánh giá cao của ban lãnh đạo Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đối với các thành tích của cá nhân ông.
Thủ tướng hy vọng với vai trò mới, ông Jonathan Dan sẽ trở thành cầu nối giữa Việt Nam và IMF.
Tiếp tục phát triển hơn nữa quan hệ giữa Việt Nam và IMF.
Thủ tướng cũng mong muốn Quỹ tiền tệ quốc tế IMF hợp tác hỗ trợ Việt Nam trong việc rà soát, đánh giá, cập nhật thông tin, thống kê về khu vực kinh tế không quan sát, được xem là chiếm tỷ lệ không nhỏ trong GDP.
Ông Jonathan Dunn đánh giá cao sự phát triển cũng như các chính sách kinh tế của Việt Nam trong thời gian qua.
Ông nhìn nhận khả năng chống chịu của nền kinh tế Việt Nam trước các cú sốc bên ngoài đã được cải thiện hơn.
Ông cho biết sẽ báo cáo lãnh đạo IMF về đề nghị của Thủ tướng trong việc hỗ trợ Việt Nam tính toán, thống kê khu vực kinh tế không chính thức.
Và ông tin rằng IMF sẽ giúp Việt Nam đo lường tốt hơn sản lượng quốc gia.
Bởi theo ông, ngay cả số liệu thống kê khu vực kinh tế chính thức trong GDP của Việt Nam cũng chưa được phản ánh một cách đầy đủ.
Khi GDP của Việt Nam có các trọng số, quyền số mà 10 năm mới cập nhật một lần, lần gần đây nhất là vào năm 2012.
Trong khi đó, cấu trúc của nền kinh tế Việt Nam có sự thay đổi lớn trong thời gian qua.
Vì vậy, ông tin rằng khi cập nhật lại quyền số tính GDP thì GDP danh nghĩa của Việt Nam sẽ thay đổi đáng kể.